Trên sông Cần Thơ đoạn qua địa bàn khu vực 5, phường An Bình, quận Ninh Kiều, ven chợ nổi Cái Răng.
Vừa xảy ra một vụ sạt lở làm sụp phần nhà phía sau của 5 hộ dân.
Hiện các gia đình sống ở đây đã phải di rời khẩn cấp vì khu vực này đang có nguy cơ tiếp tục sạt lở.
Theo người dân thì vụ sạt lở diễn ra đã ảnh hưởng tới 5 căn nhà, trong đó có căn bị sụp xuống sông gần một nửa.
Trước đó một ngày, một số căn nhà ở khu vực này đã xuất hiện vết nứt lớn nên nhà bị sụt lún.
Nhận thấy nguy cơ nguy hiểm nên người dân đã hạn chế ra phía sau nhà.
Đến sáng ngày 23 tháng 6, sạt lở đã xảy ra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều yêu cầu chính quyền địa phương di rời ngay các hộ dân đến nơi an toàn.
Các đơn vị liên quan cần nhanh chóng xem xét, giải quyết bố trí tái định cư cho người dân.
Từ đầu năm đến nay, tại Cần Thơ đã xảy ra hơn 20 vụ sạt lở bờ sông tại nhiều quận huyện.
với chiều dài hơn 1.000 mét, gây thiệt hại tài sản hàng chục tỷ đồng.